Ngày 20 tháng 4 năm 2023, một vụ cướp ngân hàng xảy ra tại phòng giao dịch Vietinbank tại số 1 Đống Đa, phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Ngay sau khi vụ cướp xảy ra, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng, công an quận Hải Châu và công an phường Thạch Thang đã có mặt tại hiện trường, thu thập thông tin liên quan đến vụ cướp.
Tập trung toàn bộ các lực lượng phương tiện và những cái biện pháp để cố gắng làm sao trong một thời gian nhanh nhất phải làm rõ được đối tượng để ổn định cái tình hình. Hình ảnh camera an ninh cho thấy đối tượng sử dụng xe máy hiệu Yamaha Noja Grande màu xám, mặc áo chống nắng dài của nữ, đeo khẩu trang và đội mũ kín mặt.
Đây là vụ cướp ngân hàng đầu tiên xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Nhận thấy mức độ manh động, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng trực tiếp chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Công an quận Hải Châu và cảnh sát giao thông công an thành phố cùng các đơn vị phối hợp vừa truy vết vừa chốt chặn tại các tuyến giao thông để truy bắt đối tượng, không để đối tượng chạy thoát và tẩu tán tang vật.
Từ hình dáng trang phục và đặc điểm xe của đối tượng thu được, cơ quan điều tra tiếp tục truy xuất hàng trăm camera an ninh giám sát trên các tuyến phố để lần theo dấu vết tẩu thoát của kẻ cướp.
Hình ảnh cho thấy đối tượng phóng xe qua đường Châu Văn Liêm, ra đường 3 tháng 2 rồi qua cầu Thuận Phước sang quận Sơn Trà.
Có một số hình ảnh camera cho thấy khá rõ biển số xe của đối tượng.
Đối tượng cướp ngân hàng thường đi bằng xe không có biển số hoặc che biển số.
Trường hợp để biển số ngang nhiên đi vào khu vực có nhiều cam, chứng tỏ đối tượng này có ý đồ.
Nhiều khả năng là nhằm đánh lạc hướng, kéo dài thời gian gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Tuy nhiên không bỏ lọt tội phạm, cơ quan điều tra vẫn truy tìm chủ sở hữu của biển số xe trên.
Chúng tôi xác định được xe này do một cái chị.
Thăng Bình, Quảng Nam.
Đứng tên làm chủ phương tiện.
Thì ban đầu thì chúng tôi khi có được cái thông tin và kết quả xác minh thì nó phù hợp với lại cái hướng di chuyển của đối tượng.
Qua làm việc thì chị này chị cũng đã trình bày là chị đã bán cái xe này.
Cách đó đã hơn một năm rồi.
Thì lần tiếp theo cái người mua cái xe của chị. Thì.
Chúng tôi tiếp xúc, chúng tôi làm việc.
Và được biết là người ta bán lại cho một cái tiệm.

Báo cáo xe 43F1 có biển 43F1 42853 không có đặc biệt, không phải là không trùng với.
Xe bị đối tượng sử dụng để cướp ngân hàng.
Báo cáo hết.
Chiếc xe vẫn ở trong kho hàng, chờ bán từ mấy tháng nay.
Điều này cho thấy rằng có thể đối tượng đã dùng biển số giả trùng với biển số chiếc xe này.
Tiếp tục truy xét camera giám sát của nhà dân trên các ngã đường đối tượng có thể đi qua.
Cho thấy từ khi đối tượng đi từ cầu Thuận Phước sang quận Sơn Trà thì mất dấu.
Tìm kỹ trong đám cỏ phát hiện thêm một tờ giấy in biển số xe.
Vẫn còn vướng băng keo đã xé và vò nát.
Điều này khẳng định thêm một lần nữa.
Đối tượng đã dùng biển số xe giả để đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Ngay sau khi phát hiện được hung khí và áo quần đối tượng.
Thì nhận định đối tượng đã thay đổi nhân dạng.
Nhân dạng ban đầu đó không còn.
Nên anh em sẽ tiếp tục là truy dấu camera.
Nhưng không bỏ sót bất cứ một hình ảnh nào mà có nghi vấn đối tượng.
Sau đó đến khuya thì chúng tôi phát hiện có một đối tượng.
Có hình dáng phương tiện na ná giống.
Còn áo quần, mũ bảo hiểm, biển số xe đã thay đổi.
sau đó nhận định đối tượng đã thay đổi nhân dạng
Tiếp tục truy vết theo đối tượng.
Thì đối tượng về lại trung tâm thương mại Vincom của Đà Nẵng.
Để gửi xe tầng hầm.
Từ Vincom, đối tượng di chuyển lên sảnh.
Rồi sau đó bắt taxi.
Đồng thời chúng tôi cũng đã xác định.
cái xe taxi đưa đối tượng này đi
Xe taxi mà đưa.
Yêu cầu lái xe là chở lên sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Và trong quá trình ngồi trên xe.
Đối tượng có nói với lại.
Tài xế xe taxi.
Đối tượng lên sân bay để đi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Điều này nó đặt ra.
Cũng nhiều cái giả thuyết.
Và đây cũng có thể là một cái thông tin.
Đối tượng có thể là đánh lạc hướng.
Đối với công việc này. Sau khi.

Đối tượng không vào trong sòng này.
Mà đối tượng lại dừng bên ngoài sân bay.
Sau đó đối tượng đi bộ vào bên trong.
Và tiếp tục lên một chiếc ô tô.
Một chiếc Grab ô tô.
Đối tượng tiếp tục di chuyển về hướng quận Liên Chiểu.
Thế thì điều này cho thấy là.
việc đối tượng đưa ra thông tin đối tượng đi thành phố hồ chí minh
Thì nó không còn phù hợp nữa.
Tức là cho thấy là.
Đối tượng có sự tính toán.
Vẫn có cái sự đánh lạc.
đối tượng đánh lạc hơn
Ngọn cầu thang.
Sau khi phát hiện đối tượng đã thay hình đổi dạng.
Và lên taxi.
Chứng tỏ đối tượng đã gửi xe tại Vincom.
Tuy nhiên, check cam thì không phát hiện được.
Đối tượng gửi xe ở khu vực nào?
Vào biển số xe thật của chiếc xe kia.
Là bao nhiêu.
Trong khi xe giống với xe.
Của đối tượng có hàng trăm chiếc.
Cũng đang gửi tại trung tâm thương mại này.
Để làm rõ tung tích đối tượng.
Một cách nhanh nhất.
Cơ quan điều tra quyết tâm.
Truy tìm bằng được biển số xe của đối tượng.
Qua hệ thống camera giám sát.
Trên toàn thành phố.
Từ cam giám sát tại trung tâm chỉ huy.
Cơ quan điều tra đã thu được.
Hình ảnh biển số rất mờ ảo.
Không rõ số.
Nhưng qua phân tích của nghiệp vụ.
Chỉ trong thời gian ngắn.
Biển số xe đã được làm rõ.

Nguyễn Thị Lành, địa chỉ đây. Thì.
Tất cả các.
nó hơi là tốt cái số xe này
Theo anh á, là số xe này là khả nghi nhất đúng không? Dạ. Thì anh.
Quá trình tiến hành xác minh biển số xe máy.
Sau khi đối tượng đã thay đổi.
Thì xác định.
Chủ phương tiện là một người phụ nữ.
Tại Nghệ An.
Và đang thường trú.
Trên địa bàn phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Tiến hành làm việc với người phụ nữ.
Xác định hiện nay chiếc xe máy trên.
Người phụ nữ đang cho một người em gái.
Mượn để sử dụng.
Và người em gái có một người yêu.
Tên là Cao.
Quê quán thì ở Huế.
So sánh dữ liệu thông tin của.
Trinh sát ban đầu xác minh.
Và thông tin của người phụ nữ trên cung cấp.
Thì xác định đối tượng Cao.
Khả năng là đối tượng đã gây ra vụ việc này.
Manh mối mới chỉ dừng lại ở tên Cao người Huế.
Nhưng không rõ lai lịch tung tích.
Ngay sau khi xác định được biển số xe.
Một tổ công tác đã đến trung tâm thương mại.
Để truy tìm.
Chiếc xe mà đối tượng đã gửi lại đây.
Và quả nhiên đã tìm thấy chiếc xe mang biển số 37G1 904.
Có hình dáng giống với xe đối tượng cướp ngân hàng đó đi.
Rất có thể.
Sau khi đánh lạc hướng cơ quan điều tra, đối tượng sẽ trở lại để lấy xe đã gửi.
Cơ quan điều tra chỉnh hệ thống camera hướng vào vị trí chiếc xe.
Tiếp tục theo dõi.
Sau 2 ngày, cơ quan điều tra phát hiện một đối tượng có ngoại hình hoàn toàn khác.
So với đối tượng ban đầu đến gửi xe.
Tóc húi cua, quần áo đã khác, chỉ có dáng người là giống.
Tổ công tác.
Tại Vincom vẫn.
Tiếp tục đeo bám chiếc xe.
Của đối tượng gửi lại.
Đến chiều cùng ngày.
Thì có một đối tượng nam giới.
Với đặc điểm nhận dạng khác đối tượng ban đầu.
Đầu tóc khác, áo quần khác.
Mũ bảo hiểm giày cũng khác.
Đến lái xe.
Khả năng là.
Có thể là đối tượng nó thay đổi nhận dạng hoặc là người quen.
Nên anh em trinh sát.
Tiến hành đeo bám.
Theo chiếc xe máy và đối tượng đến lấy.
Thì xác định.
Đối tượng về một dãy phòng trọ.
Trên địa bàn phường Hòa Khánh Nam.
Quận Liên Chiểu.
Tiến hành lấy ảnh đối tượng.
Và xác minh.
Nguồn gốc xe máy.
Thì xác định.
Đây là đối tượng.
Khoa tạm trú.
Tại địa bàn phường Hòa Khánh Nam.
Quận Liên Chiểu.
Từ những thông tin thu thập được, cơ quan điều tra xác định đầy đủ danh tính đối tượng.
Là Lê Phú Cao.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Trú tại xã Lộc Chi, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa.
Cho so sánh nguồn hơi của chiếc áo mà Lê Phú Cao do một nhân chứng cung cấp.
Với nguồn hơi cơ quan điều tra thu thập được từ mũ bảo hiểm và áo của đối tượng.
Đã bỏ lại ven đường.
Kết quả cho thấy.
Nguồn hơi thu được từ chiếc áo của Lê Phú Cao hoàn toàn trùng khớp với nguồn hơi thu được.
Từ áo và mũ bảo hiểm đối tượng đã bỏ lại.
Đã thêm một lần nữa khẳng định.
Lê Phú Cao.
Chính là đối tượng cướp ngân hàng.
Cơ quan điều tra đã lên kế hoạch vây bắt khẩn cấp đối tượng.
Lê Văn Cao tại khu vực gần nhà trọ của đối tượng.

phú cao nói
Ngay sau khi bị bắt, với những bằng chứng không thể chối cãi, đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Lê Phú Cao là đối tượng có trình độ học vấn cao, trình độ đại học.
Tuy nhiên là sau khi ra trường, Cao không có công ăn việc làm ổn định.
Đối tượng thường xuyên là phải đi phụ giúp việc ở các quán ăn.
Trong quá trình phụ giúp việc thì mỗi lần về quê tại Thừa Thiên Huế.
Đối tượng về gia đình thì được bố mẹ là so sánh.
Về việc là bạn bè cùng trang lứa với Lê Phú Cao.
Là hiện tại là đã thành công trong công việc và cuộc sống.
Vợ con đàng hoàng ổn định.
Còn Lê Phú Cao thì chưa được cái gì.
Nên Lê Phú Cao là ấm ức trong lòng.
Và nảy sinh ý định là phải làm một việc gì đó.
Để phải có được như những người khác và bạn bè cùng trang lứa.
Để ba mẹ là vui lòng.
hai mươi bốn khoảng cỡ
Lúc đó em chuẩn bị một số dụng cụ như là.
Súng nhựa giả.
Tôi cho riêng.
Em có ghi cái biển số giả.
Em dùng bút mực em ghi lên tờ giấy A4.
Thì khi mà đối tượng dán cái biển số xe này.
Đối tượng cố tình để biển số xe.
Mà đối tượng điều khiển cho các camera.
Hành trình của người dân và các camera.
Tại các ngã tư và camera giao thông vận tải.
Thì để xác định được cái biển số xe đó.
Để đánh lạc hướng cơ quan điều tra là một đối tượng khác.
Sau khi mua được một khẩu súng nhựa.
Và chiếc áo chống nắng dài của nữ.
Đối tượng đã vào một cây ATM.
Nhặt bất kỳ hai tờ biên lai rút tiền.
Bỏ vào túi với mục đích.
Chiếc túi đó Cao sẽ bỏ lại hiện trường.

Vào bên phía bên tay trái thì.
sau đó em bước vào chỗ ngân hàng

Sau đó em vào em dùng cái roi điện.
Em bấm tắt tắt tắt tắt.
Em đe dọa các nhân viên ở trong ngân hàng.
Em hô lên như thế nào?
Em hô là cướp đây, cướp đây.
Và em yêu cầu mọi người là úp mặt vào tường.
Em đến ngã tư Trương Lâm.
Sau đó em cởi áo thì dài, quần đùi và quần dài, quần jean.
Sau đó em vứt vào cái chỗ bụi cây á.
Cùng với em vứt cái súng vô cái roi điện và mũ bảo hiểm và cái dép.
Sau đó thì em điều khiển xe đến chỗ Vincom.
Sau đó em bắt taxi về.
Đến chỗ sân bay.
Tiếp đó đối tượng đã mua sắm trả nợ hết hơn 50 triệu đồng.
Khi xem được thông tin hình ảnh về nghi can thực hiện vụ cướp.
Được đăng tải trên báo chí và mạng xã hội.
Cao đã đi cắt tóc để thay đổi nhân dạng.
Đối tượng đã thay đổi kiểu tóc.
Kiểu tóc dài chấm tai.
Đối tượng cắt thành đầu cua ba phân.
Xong việc, Cao vào tại Vincom ung dung.
Lấy chiếc xe tăng vật đã gửi đó.
Qua khám xét nơi trọ của đối tượng.
Lực lượng công an đã thu hồi số tiền.
90 triệu đồng.
Là số tiền còn lại Cao cướp được.
Nhưng chưa kịp tẩu tán.
Đối tượng này là.
Rất là thủ đoạn.
Khi cướp ngân hàng thì có thể là đã.
Khảo sát trước.
Và đã tính những cái việc mà.
Thay đổi nhận dạng.
Thay đổi xe.
Thay đổi biển số.
Kể cả khi mà đối tượng là cắt.

Thay đổi hình dạng và.
Làm cái xóa chứng cứ ngoại phạm.
Có cái chứng cứ ngoại phạm cho mình.
Bằng cái việc là sử dụng công nghệ thông tin.
Nghĩa là đối tượng này.
Rất là tính toán và cái này là do.
Đối tượng có học.
Thứ hai nữa là cũng có kiến thức về công nghệ thông tin.
Đối tượng này trong 4 ngày nỗ lực công an.
Thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng.
Điều tra làm rõ và bắt giữ.
Thủ phạm thực hiện vụ cướp.
Tại phòng giao dịch Việt Tiên Banh.
Góp phần giữ vững trật tự an toàn xã hội.
Giữ gìn cuộc sống bình yên.
Đối với Lê Vũ Cao là một người.
Có trình độ học vấn.
Là cử nhân chỉ vì lý do.
Điều kiện bản thân thua kém bạn bè.
Mà Cao muốn cướp ngân hàng lấy tiền.
Chứng minh năng lực tài chính.
Để đi du học với mong muốn đổi đời.
Một bước đi sai lầm.
Khiến một đời hối hận.